Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều nay ngày 28 tháng 10, vùng áp thấp trên Biển Đông sẽ mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm áp thấp ở vào khoảng 10,5 độ Vĩ Bắc, 118,5 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 450 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 giờ ngày 29 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 115 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 70 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.